Thông tin từ tỉnh Bắc Ninh, căn cứ tình hình thực tế, từ 0 giờ ngày 21 tháng 6, tỉnh thực hiện biện pháp giãn cách xã hội ở một số phường tại thành phố Bắc Ninh.
Cụ thể, Bắc Ninh điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với các phường Tiền An, Hòa Long, Vạn An và Phong Khê của thành phố Bắc Ninh.
Đến nay, 7 trên 19 phường trên địa bàn thành phố Bắc Ninh được điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội để phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị số 16 sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15.